Ngày 30 tháng 12, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội nghị học tập.
Nghiên cứu, quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Cho đội ngũ cán bộ chủ chốt của toàn tỉnh.
Đại biểu dự hội nghị đã được nghe giới thiệu quán triệt một số nghị quyết Hội nghị Trung ương lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, nội dung kết luận số 09 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2016.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Bình nêu rõ.
Việc học tập, nghiên cứu, quán triệt các nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Là yêu cầu bắt buộc để các cấp ủy và lãnh đạo các cơ quan đơn vị địa phương.
Nắm bắt và cụ thể hóa bằng các chương trình hành động.
Sau hội nghị học tập quán triệt, các đại biểu viết thu hoạch đề xuất các giải pháp.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong nội bộ của đơn vị, địa phương trong thời gian tới.